Phiên tòa xét xử sơ thẩm 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng đã tiếp tục trong sáng nay.
Với phần xét hỏi các bị cáo tham gia đánh bạc và các đại lý của đường dây đánh bạc.
Theo số liệu điều tra, từ tháng 4 năm 2015 đến tháng 8 năm 2015.
Hệ thống đánh bạc Rigvip có gần 43 triệu tài khoản người chơi.
Cơ quan chức năng xác định có hơn 9.850 tỷ đồng được nạp vào hệ thống game đánh bạc.
Do Nguyễn Văn Dương và đồng phạm vận hành.
Tuy nhiên, số liệu này chưa đầy đủ vì không có dữ liệu từ ngày 26 tháng 6 năm 2017.
Đến ngày kết thúc là 29 tháng 8 năm 2018.
Trả lời phần xét hỏi tại phiên tòa, bị cáo Vũ Văn Dũng sinh năm 1989 là đại lý cấp 1.
Trong đường dây đánh bạc cho biết khi Dũng gặp Hoàng Thành Trung, người hiện đang bỏ trốn.
Trung nói Dũng và các đại lý cứ yên tâm làm vì đã có các thế lực lớn bảo kê.
Trong phiên tòa lần này, có 6 bị can là đại lý cấp 2 bị xét xử gồm Vũ Ngọc San.
Trần Viết Trường, Nguyễn Minh Quang, Lê Thị Vân Anh.
Nguyễn Xuân Hướng, Phùng Viết Hùng đã có sự bàn bạc thỏa thuận với đại lý cấp một.
Lập lên đại lý cấp 2 để phát triển mạng lưới.
Quy mô của các hệ thống game bài rigvip, tip.club sau khi làm đại lý cấp 2.
Đã lập các trang mạng xã hội để quảng bá, giới thiệu về các hình thức đánh bạc, mua bán tiền ảo.
Qua đó lôi kéo được số lượng rất lớn người chơi bạc và số lượng tiền tham gia đánh bạc.
Thu lời bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Trong phiên tiếp theo, hội đồng tiếp tục xét hỏi các bị cáo tham gia đánh bạc và các đại lý của đường dây đánh bạc.